Thực hiện kế hoạch tấn công chấn áp tội phạm, đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi cá độ bóng đá mùa World Cup.
Tối qua ngày 21 tháng 6, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao C50 phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự C45 và Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khám phá và bắt giữ một số đối tượng đánh bạc dưới hình thức cá cược thể thao.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã triệu tập, khám xét khẩn cấp 4 đối tượng đánh bạc và hai đối tượng liên quan cùng cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Các đối tượng khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web www.12bet.com.
Bước đầu, cơ quan công an xác định đường dây này lôi kéo hàng nghìn đối tượng tham gia đánh bạc trên phạm vi cả nước.
Từ đầu năm 2017 đến nay, tổng lượng tiền giao dịch qua đường dây đánh bạc này là hơn 600 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm cá độ bóng đá trên mạng internet cũng như là cờ bạc trên mạng internet diễn ra rất phức tạp.
Và trong năm vừa qua, chúng tôi cũng đã tiến hành rất nhiều những biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh.
Chính vì vậy chúng tôi đã phát hiện và đấu tranh thành công với rất nhiều những chuyên án lớn, bắt và xử lý được rất nhiều những đối tượng.
Và chiều ngày hôm qua, chúng tôi đã khám phá và đấu tranh thành công với cái chuyên án 12bet.com.
Và chúng tôi đã bắt.
Triệu tập hàng chục đối tượng, hiện tại chúng tôi đang tiến hành mở rộng vụ án.
C50 xác định trang 12 b được một công ty tại nước ngoài đưa vào hoạt động từ năm hai nghìn mười.
Hàng nghìn người chơi ở khắp cả nước đã đánh bạc dưới nhiều hình thức như cá cược thể thao, bóng đá, quần vợt, tennis, casino trực tuyến hoặc xổ số trực tuyến.
Muốn tham gia đánh bạc, người chơi phải tạo tài khoản trên trang web và phải nộp tiền qua hệ thống ngân hàng thông qua các dịch vụ chuyển tiền ngân hàng online.
Sau đó, nhóm tổ chức đánh bạc sẽ cấp cho người chơi lượng tiền ảo tương ứng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án.